Tại khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã diễn ra lễ khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2000.
Lễ hội nhằm tôn vinh và tưởng nhớ công ơn của hai vị vua Đinh Tiên Hoàng và Lê Đại Hành.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tới dự lễ khai mạc.
Chương trình nghệ thuật đêm khai hội đã tái hiện lịch sử cách đây hơn.
Năm, vua Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế, đặt tên nước là Đại Cồ Việt, dựng kinh đô ở Hoa Lư.
Sáng lập nên nhà nước phong kiến trung ương tập quyền đầy đủ đầu tiên ở Việt Nam.
Chương trình một lần nữa góp phần làm nổi rõ vị thế của nhà nước Đại Cổ Việt trong tiến trình lịch sử của dân tộc.
Điểm lại những dấu mốc quan trọng của cố đô Hoa Lư, Ninh Bình.
Qua ba triều đại Đinh, Tiền Lê, Lý là tiền đề lịch sử cho sự phát triển của Ninh Bình ngày hôm nay.
Với tâm thế là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, lễ hội Hoa Lư chính là nơi hội tụ, kết tinh bản sắc văn hóa.
Đây cũng là dịp để Ninh Bình quảng bá tiềm năng du lịch và thế mạnh về giá trị lịch sử văn hóa truyền thống của cố đô Hoa Lư.
Đến bạn bè trong nước và quốc tế, nhằm thu hút đầu tư, thu hút khách du lịch đến miền di sản.